Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Khánh Hòa đã tổ chức tiêu hủy hơn 8.000 lít xăng dầu không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trong tổng số hơn 8.000 lít xăng dầu được đưa đi tiêu hủy này gồm có 4.700 lít dầu đeo, 1.780 lít xăng và 1.700 lít dầu nhờn.
Đây là số xăng dầu bị lực lượng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Khánh Hòa tịch thu trong đợt kiểm tra hoạt động kinh doanh của các cửa hàng bán lẻ xăng dầu vào hồi tháng 2 năm nay.
Do không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc hợp pháp và hiện không còn giá trị sử dụng.
Do thuộc nhóm chất thải nguy hại nên toàn bộ số xăng dầu này được Phòng Cảnh sát Kinh tế cho vận chuyển đến nhà máy xử lý chất thải công nghiệp.
Chất thải nguy hại tại thôn Ninh Ích, xã Ninh An, thị xã Ninh Hòa để tiêu hủy theo quy định của pháp luật và đảm bảo an toàn.